Với hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, Phạm Ngọc Đức vừa bị công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận khởi tố bắt tạm giam.
Phạm Ngọc Đức là tài xế của nhà xe Quốc Trung được giao nhiệm vụ vận chuyển hàng hóa từ Ninh Thuận vào thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Sau khi hoàn thành một chuyến đi, nhà xe Quốc Trung đã tổ chức bố trí phòng ở riêng để lái xe tự cách ly phòng chống dịch bệnh.
Nhưng Đức đã tự ý xuống khu vực giao nhận hàng hóa để uống cà phê, hút thuốc và không đeo khẩu trang.
Vào ngày 18 tháng 8, Đức đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận để test nhanh COVID-19 theo định kỳ thì có kết quả dương tính.
Qua truy vết, lực lượng chức năng phát hiện Phạm Ngọc Đức đã làm lây lan dịch bệnh cho ba nhân viên khác cùng công ty và hai khách hàng.
Được biết, Phạm Ngọc Đức đã được chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, khỏi bệnh và thực hiện xong việc cách ly y tế.